các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, tổng số ca sốt được ghi nhận từ cuối tháng 4 ở Triều Tiên.
Quốc gia có dân số 25 triệu người, đang ở mức hơn 2,24 triệu tính tới 18 giờ ngày 19 tháng 5.
Trong đó hơn 1,48 trường hợp đã hồi phục và ít nhất 754.810 người đang được điều trị.
KCNA dẫn dữ liệu từ cơ quan phòng ngừa dịch bệnh khẩn cấp.
Số ca sốt hàng ngày tại Triều Tiên đang ở mức dưới 300.000 ngày thứ tư liên tiếp.
sau khi lên tới mức 392.920 vào hôm 15 tháng 5.
Triều Tiên không báo cáo cụ thể số trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Bất chấp số lượng ca sốt tăng mạnh, Triều Tiên cho biết nông nghiệp vẫn tiếp tục.
Các nhà máy đang hoạt động và họ đã lên kế hoạch tổ chức lễ tang cấp nhà nước cho một cựu tướng lĩnh.
KCNA cho biết, ngay cả trong tình trạng phòng chống dịch bệnh khẩn cấp tối đa.
Hoạt động sản xuất bình thường vẫn được duy trì tại các ngành công nghiệp chủ chốt.
Và các dự án xây dựng quy mô lớn vẫn được đẩy mạnh.
Số lượng ca bệnh gia tăng cùng với sự thiếu nguồn lực y tế và vaccine đã khiến cơ quan nhân quyền.
Của Liên Hợp Quốc cảnh báo về hậu quả đáng lo ngại đối với 25 triệu người dân của Triều Tiên.
Trong khi quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới lo ngại sự lây lan không được kiểm soát.
Có thể làm phát sinh các biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Martin Williams, một nhà nghiên cứu về Triều Tiên ở Mỹ cho biết, số trường hợp sốt do chính phủ báo cáo.
Đã giảm ở Bình Nhưỡng nhưng lại tăng lên ở các tỉnh nông thôn.
Các báo cáo không đảm bảo tính xác thực có thể không hoàn toàn chính xác.
Ông nói trên Twitter rằng, tôi nghi ngờ rằng các con số không đại diện cho bức tranh chính xác.
Mặc dù Triều Tiên là một trong những nước có hệ thống y tế phát triển chậm trên thế giới.
Với các bệnh viện có trang thiết bị nghèo nàn, ít cơ sở chăm sóc đặc biệt.
Và không có thuốc điều trị COVID-19, không có khả năng xét nghiệm diện rộng.
Tuy nhiên, khi được Hàn Quốc và Mỹ đã đề nghị hỗ trợ đẩy lùi được bùng phát COVID-19 hiện nay.
Trong đó có đề nghị gửi viện trợ tới nước này. Bình Nhưỡng vẫn chưa hồi đáp Seoul và Washington.